Với cái rét thấu xương của núi rừng Tây Nguyên khiến đối tượng dù có ngoan cố lì lợm đến mấy.
Thì cũng không tránh khỏi những phút giây nhụt ý chí chống đối.
Nhận thấy thời cơ thích hợp nhất để bắt đối tượng đã đến, các trinh sát đã đồng loạt ập sát vào tròi.
Nhanh chóng khống chế được đối tượng khi hắn chưa kịp trở tay.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Mạnh Linh đã thể hiện bản chất lọc lõi của một đối tượng từng ra tù vào tội.
Khi một mực cho rằng không liên quan đến số ma túy mà lực lượng công an đã thu giữ được.
Từ người đối tượng Tuấn. Linh cũng phủ nhận việc giúp sức Tuấn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Anh ta chỉ thừa nhận việc được một người quen nhờ chở Tuấn vượt đèo Chuối để trốn chốt kiểm soát dịch bệnh.
Trả lời câu hỏi của điều tra viên về việc nếu không có tật thì làm sao phải giật mình.
Đến mức phải bỏ xe để thoát thân rồi trốn thoát trong rừng 2 ngày đêm.
Thì Nguyễn Mạnh Linh vẫn quanh co, viện ra hàng trăm lý do.
Tuy nhiên, đây chỉ là lời khai một phía từ đối tượng.
Tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay, góp phần vào thành tích chung của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng. Thưa quý vị, một vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng diễn ra trong tích tắc.
Ngay tại một quán internet đông người, trong một đêm mưa gió.
Tại thành phố núi Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Nhưng cả nạn nhân và hung thủ đều là ẩn số đối với cả chủ quán.
Lẫn những vị khách có mặt.
Hành trình phá án liệu có mang lại kết quả?
Công tác điều tra sẽ phải bắt đầu từ đâu?
Chúng ta hãy cùng theo chân những chiến sĩ cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Tối ngày 13 tháng 10 năm 2013.
Tại một tiệm internet trên đường Trường Trinh, tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Một vụ án kinh hoàng đã xảy ra.
Một người khách của tiệm internet trong khi đang ngồi say xưa trước màn hình máy tính.
Đã bất ngờ bị hai thanh niên lạ mặt từ ngoài sông vào, vung dao đâm tới tấp nhiều nhát vào người.
Nạn nhân cố sức vùng dậy bỏ chạy, nhưng một trong hai thanh niên nói trên vẫn cố đuổi theo.
Trong khi nhiều người khách trong quán internet vẫn chưa kịp hiểu điều gì xảy ra.
Thì hai thanh niên lại tiếp tục có hành vi hăm dọa chủ quán rồi bỏ chạy.
Nhận được tin báo tội phạm, ngay lập tức các phòng chức năng công an tỉnh Gia Lai đã triển khai lực lượng xuống hiện trường.

Công tác khám nghiệm hiện trường được thực hiện một cách cẩn trọng chi tiết với nguyên tắc không để lọt sót bất cứ dấu vết nào của vụ án.
Hiện trường vụ án để lại chỉ còn những dấu vết máu bám dính trên tường, dưới nền nhà, một lưỡi dao Thái Lan đầu nhọn.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Đây là một vụ án mạng.
Rất nghiêm trọng.
Hành vi mà đối tượng.
Rất manh động.
Và có sự chuẩn bị.
Sử dụng hung khí là dao nhọn.
Và cố ý.
Sát hại nạn nhân đến cùng.
Sau khi khám nghiệm.
Trường sơ bộ đánh giá tình hình.
Xác định đây là vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Trong cái hoàn cảnh trời mưa như vậy.
Đêm tối tôi đã.
Huy động lực lượng.
Chia thành nhiều mũi để.
Điều tra truy xét.
Và tìm tung tích của nạn nhân.
Từ những dấu vết để lại hiện trường.
Lời khai của chủ tiệm internet.
Qua những người chứng kiến vụ việc.
Vụ án đã được dựng lại một cách chi tiết cụ thể.
Không loại trừ khả năng đây là cái mâu thuẫn.
Mà cần phải xác định giữa nạn nhân với là cái đối tượng gây án.
Có một cái mâu thuẫn rất là gay gắt.
Cho nên đối tượng đã đến và đã thực hiện hành vi rất là nhanh gọn và rút khỏi hiện trường.
Một cách nhanh chóng như vậy.
Dự đoán đây là vụ án.
Trả thù cá nhân.
Nhưng công tác điều tra gặp phải khó khăn.
Khi tất cả những người có mặt tại tiệm internet.
Thậm chí là chủ quán cũng không biết rõ.
Nạn nhân là ai.
Và từ đâu đến.
Công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi cũng chưa thu được.
Bất cứ loại thông tin nào.
Để xác định được tung tích nạn nhân.
Trong khi đó vụ án diễn ra khá nhanh vào buổi tối.
Hung thủ lại có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Khi gây án với việc đổi mũ.
Đeo khẩu trang.
Nên những người có mặt tại hiện trường.
Gần như không có bất kỳ thông tin nào.
Để nhận diện hung thủ.
Cái phương thức.
Gây án của các đối tượng.
Thời gian xảy ra rất là nhanh.
Có một đối tượng trong đó.
Còn sử dụng hung khí nguy hiểm.
Là con dao Thái Lan.
Để đe dọa các người chứng kiến.
Có mặt tại cái tiệm Net 151 này.
Điều đó gây ra cái tâm lý hoang mang.
Mất bình tĩnh.
Cho những người làm chứng.
Tại quán net này.
Khi mà chúng tôi tiến hành gọi hỏi lên.
Quan trọng nhất của vụ án này.
Là phải tìm được tung tích nạn nhân.
Vì nạn nhân là cho đến giờ này.
Sau khi khám nghiệm xong.
Vẫn chưa xác định được tung tích nạn nhân ở đâu.
Do đó cho nên là cái bước đầu tiên của chúng tôi.
Là phải xác định được, nhanh chóng xác định được tung tích nạn nhân.
Và xác định cái mối quan hệ của nạn nhân.
Để từ đó chúng ta tìm cái mâu thuẫn.
Dẫn tới vụ án xảy ra. Nạn nhân là ai? Nạn nhân.
Từ đâu tới.
Nạn nhân có mối quan hệ như thế nào?
Đối với đối tượng gây án.
Đó là những câu hỏi tương trực.
Hối thúc lực lượng điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Từ nhân chứng.
Các nhân chứng mà tham gia chơi net ở quán.
Cũng như là dân cư, dân chúng sống ở bên.
Xung quanh hiện trường.
Thì thu thập được các thông tin về.
Nhân thân của đối tượng gây án.
Đặc điểm đối tượng gây án rất là khó khăn.
Thì nó xảy ra ban đêm.
Thứ hai là đối tượng mà tấn công.
Nạn nhân rất là bất ngờ.
Nên là cái khâu mà quan sát về đặc điểm đối tượng.
Về giọng nói.
Về hình dáng này kia thì.
Nói chung ban đầu rất là khó khăn.
Ngay trong đêm.
Phong trào quần chúng đã được phát động.
Nhằm truy tìm danh tính nạn nhân.
Danh tính hung thủ.
Công tác giả soát nhân khẩu.
Tạm trú tạm vắng được tiến hành khẩn trương.
Ở hầu hết các phường thuộc địa bàn nghi vấn.
Lực lượng công an mà nòng cốt.
Là hình sự tỉnh.
Kết hợp cùng với công an thành phố.
Công an cấp phường tổ dân quân tự quản.
Đi sâu vào từng ngõ ngách thôn bản.
Để thu thập những thông tin có giá trị.
Tại cái thời điểm mà xảy ra vụ án.
Rơi đúng vào cái ảnh hưởng.
Của cơn bão số 11.
Và trời rất mưa, mưa to trong 3 ngày.
Và quá trình.
Truy xét của anh em bọn tôi.
Gặp nhiều khó khăn trong việc đi lại.
Rồi tiến hành gọi hỏi đối tượng.
Công việc truy tìm tung tích nạn nhân được tiến hành thầm lặng.
Khẩn trương ngay trong đêm.
Cuối cùng đã mang lại được kết quả như mong đợi.
Chủ một nhà trọ thuộc địa bàn phường Trà Bá.
Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đã cung cấp thông tin về một người thuê nhà.
Có đặc điểm nhận dạng giống với nạn nhân.
Qua công tác đối chiếu xác minh lực lượng chức.

đã xác định được nạn nhân bị đâm trong tiệm internet

địa chỉ một trăm năm mươi một đường chường trinh thành phố pleiku tỉnh gia lai
địa chỉ một trăm năm mươi một đường chường trinh thành phố pleiku tỉnh gia lai
Là anh Lăng Minh Châu.
Sinh năm 1990.

Có hộ khẩu thường trú tại tổ 2 phường Hòa Bình.
Xã Ayun.
Tỉnh Gia Lai.
Anh Châu hiện đang thuê nhà tại thành phố Pleiku.
Nhưng không có đăng ký tạm trú và cũng không có chỗ ở.
Và việc làm cố định ở thành phố.
Anh nạn nhân Lân Minh Châu là người.
Không phải là người cư trú tại địa phương thành phố Pleiku.
Mà nhà của anh Lăng Minh Châu tại thị xã Ayun Pa.
Và đến thành phố Pleiku này nhưng không đăng ký lưu trú hoặc là tạm trú tại địa phương.
Gây ra khó khăn trong việc xác minh lai lịch cũng như tìm các mối quan hệ của nạn nhân.
Xác định được danh tính nạn nhân.
Ngay lập tức một nhóm điều tra công an tỉnh Gia Lai đã được lệnh lên đường đến thị xã Ayun.
Để xác minh mối quan hệ cũng như thân nhân của nạn nhân.
Nhưng tại đây các điều tra viên đã bất ngờ về những thông tin cơ quan chức năng tại địa phương cung cấp.
Nạn nhân Lăng Minh Châu là một đối tượng xã hội có nhiều tiền án tiền sự.
Và vừa mới mãn hạn tù về tội cố ý gây thương tích.
Qua công an phường cũng như là lực lượng ở địa phương cơ sở xác định thì.
Lăng Minh Châu là đối tượng tù tha về, hiện nay không có nghề nghiệp ổn định.
Do đó quan hệ của đối tượng này cũng rất là phức tạp, quan hệ với nhiều cái nhóm đối tượng ở trên địa bàn Pleiku.
Buộc chúng tôi phải nhanh chóng xác định được cái mối quan hệ của đối tượng để tìm ra cái nguyên nhân, cái mâu thuẫn để xác định đối tượng gây án.
Ngay lập tức, nhiều mối quan hệ cá nhân của nạn nhân lần lượt được lật lại, trong đó tập trung trọng yếu vào những mối quan hệ có ẩn oán.
Đặc điểm của đối tượng này thì thuê ở trọ nhưng mà không có nghề nghiệp ổn định.
Khi chúng tôi đến nhà trọ thì hỏi bà chủ thì cũng không xác định được là chị.
Họ thuê ở trọ thôi chứ còn không biết làm nghề nghiệp gì.
Nhưng mà thường xuyên là có đi chơi với một số cái thanh niên ở địa phương.
Và từ đó thì chúng tôi xác định là có cái mối quan hệ với mâu thuẫn với một số nhóm ở địa phương.
Địa bàn Pleiku này nó tất nhiên là nó phân theo từng cái nhóm đối tượng ở từng cái địa bàn.
Các cái nhóm này thì cái thủ đoạn nó khác nhau.
Có nhóm thì đi đòi nợ thuê, rồi có nhóm thì bảo kê về cái việc là.
Bến xe, rồi các khách sạn, nhà hàng.
Nói chung là và đối tượng là nạn nhân này thì cái mối quan hệ rất là khó.
Kể cả cái chuyện mà quan hệ bạn gái thì việc này việc kia thì xác minh nó rất là vất vả.
Ba nhóm quan hệ giang hồ cộng cán được xác định là có mối quan hệ sâu sắc với nạn nhân.
Được lực lượng điều tra xác định.
Nhưng cả ba nhóm này khi được gọi hỏi đều đưa ra được chứng cứ ngoại phạm.
Lần theo những mối quan hệ gần nhất của nạn nhân, cơ quan điều tra xác định.
Vào bữa ăn tối trước lúc bị sát hại, nạn nhân Lăng Minh Châu đã ngồi nhậu.
Cùng với nhóm bạn ở phường Chi Lăng, thành phố Pleiku.
Châu và nhóm bạn có lên kế hoạch trả thù một người tên là Tịnh.
Ngay lập tức người thanh niên có tên Tịnh cũng đã được đưa vào tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Nhưng nghi vấn vẫn chỉ là nghi vấn.
Hung thủ ra tay sát hại nạn nhân Lăng Minh Châu vẫn là một ẩn số.
Qua sàng lọc đấu tranh triệu tập rất là nhiều đối tượng lên, nhưng mà quá trình đấu tranh khai thác thì nó chưa có nổi lên cái gì.
Lật lại những mối quan hệ của nạn nhân Lăng Minh Châu từ nhiều năm trước, cơ quan điều tra tìm ra được một người có tên là Giang Văn Tuấn.
Sinh năm 1990, trú tại phường Yên Thế, thành phố Pleiku.
Tuấn là người đã cùng làm với Lăng Minh Châu tại khu vực rừng 2 cho đến 3 năm trước.
Giang Văn Tuấn đã từng bị nạn nhân Châu dùng dao chém gây thương tích ở chân trái và có phải điều trị.
Dù Giang Văn Tuấn có nhân thân tốt, không phải là đối tượng giang hồ thuộc diện quản lý của cơ quan chức năng.
Nhưng với tình tiết nêu trên, Giang Văn Tuấn đã được đưa vào tình tiết tình nghi số 1 để tập trung lực lượng điều tra.
Đối tượng Lăng Minh Châu là có mâu thuẫn với đối tượng Giang Văn Tuấn.
Và chính đối tượng Giang Văn Tuấn là bị đối tượng Giang Văn Châu là dùng dao tấn công và thương tích ở gót chân.
Và bị điều trị ở bệnh viện 21 khoảng một tháng thì mới khỏi.
Sau khi sự việc xảy ra thì Giang Văn Tuấn rất là bực tức, về có kể lại với cái sự việc đó với gia đình.
Gia đình thì cũng khuyên can là thôi, sự việc đã xong rồi thì thôi, không, mình đã điều trị khỏi rồi, mình cứ lo làm ăn.
Chí thú làm ăn thôi, còn không phải đi trả thù.
Với cái tinh thần tấn công tội phạm quyết liệt, đồng thời phải làm khách quan toàn diện tất cả các mối quan hệ.
Có liên quan đến nạn nhân để bằng mọi giá tìm ra được hung thủ thì chúng tôi đã đưa Giang Văn Tuấn vào diện nghi vấn.
Và khi mà tiến hành gọi hỏi Giang Văn Tuấn này thì số điện thoại của Giang Văn Tuấn không liên lạc được.
Khi chúng tôi trực tiếp đến nhà thì đối tượng Tuấn này không có mặt tại địa phương.
Khi niềm tin nội tâm của những người trong cuộc được thắp lên.
Thì ngay lập tức kế hoạch truy tìm Giang Văn Tuấn được vạch ra một cách chi tiết tỉ mỉ.
Với nguyên tắc không được đánh rắn động cỏ, dứt dây động rừng.
Chính vì vậy các biện pháp trinh sát được áp dụng để đảm bảo nguyên tắc này.
Các mũi trinh sát được triển khai theo nhiều hướng tại nhà riêng của vợ chồng Tuấn ở phường Yên Thế, khu vực Hoa Lư, thành phố Pleiku, nơi Tuấn làm thuê.
Tất cả trinh sát ở phòng điều tra tội phạm trật tự xã hội và công an thành phố Pleiku được tung ra để tham gia vào kế hoạch.
Thái độ và di biến động của người thân Tuấn cũng đã được kiểm soát.
Ngày 13 tháng 9 năm 2013, sau nhiều giờ theo dõi.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Gia Lai đã phát hiện sự có mặt của Giang Văn Tuấn tại một kho hàng trên đường Hoàng Quốc Việt, thành phố Pleiku.
Và ngay lập tức, các mũi trinh sát đã kịp thời vây bắt đối tượng.
Cũng rất là tình cờ, thì khi đó chúng tôi đang làm việc với ông chủ của cửa hàng vật liệu xây dựng sắt Gia Hoàng này.
Thì là đối tượng Giang Văn Tuấn có mặt tại đấy.
Tuy nhiên khi nhắc thấy bóng dáng của công an phường cũng như là lực lượng tổ truy bắt của bọn tôi tới.
Thì đối tượng Giang Văn Tuấn này có thái độ là tỏ ra sợ sệt, lo ngại.
Lúc mà chúng tôi không biết mặt đối tượng Giang Văn Tuấn này.
Thì đối tượng Tuấn đã lẻn từ phía sau đi ra đằng trước và bỏ chạy.
Tại cơ quan điều tra, bằng các biện pháp nghiệp vụ trong đấu tranh khai thác.
Giang Văn Tuấn đã phải khai nhận mình chính là hung thủ ra tay sát hại nạn nhân Lăng Minh Châu.
Tại tiệm Internet 151 phường Trường Trinh, thành phố Pleiku gần 40 giờ trước.
Trước khi gây án, Tuấn cùng.
Bạn khác ngồi ăn nhậu và nhắc lại chuyện Tuấn từng bị Lang Minh Châu chém trọng thương.
Cả bọn thống nhất sẽ đi tìm Châu để giải quyết mối thủ.
Từ lời khai của Tuấn, cơ quan điều tra cũng ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Lê Văn Vương, Lê Thanh Hảo.
Cùng sinh năm 1996 và cùng có hộ khẩu thường trú tại phường Yên Thế, thành phố Pleiku.
Riêng Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1989, một đồng phạm khác trong vụ án đã được gia đình đưa đến cơ quan công an để đầu thú.
Sự chỉ đạo lãnh của thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai và đặc biệt là sự nhiệt tình của cán bộ điều tra đến trinh sát của đơn vị cũng như là công an Pleiku.
Đã tích cực không quản ngại mưa gió, đêm tối và đã tích cực khẩn trương điều tra xác minh làm rõ nhanh đối tượng.
Các cái nghi vấn đều được tập trung xác minh làm rõ ngay và loại trừ ngay từ đầu, cho nên là kết quả trong vòng 38 giờ đồng hồ thì ta đã phát hiện và bắt được đối tượng.
Chúng tôi thực hiện những thước phim này khi Giang Văn đang bị tạm giam để phục vụ điều tra.
Ngôi nhà nhỏ của Tuấn nằm hiu quạnh bên một con đường lớn, cánh cửa khép hờ nhưng không có người.
Những người hàng xóm của Tuấn dõi theo chúng tôi với ánh mắt không nhìn cảm xúc.
Loanh quanh một hồi.
Chúng tôi cũng tìm gặp được một người phụ nữ mà hỏi mãi mới dám nhận chị là mẹ của Tuấn.
Đứa bé bên cạnh chị là con trai của Tuấn.
Tôi cũng mới đi xuống dưới nhà nạn nhân cách đây 4 ngày.
Thật sự bây giờ thì tôi thì đau ốm, vợ chồng thì ly dị lâu rồi, cũng một năm mấy rồi.
Cũng khổ cho vợ chồng tôi là bây giờ anh ấy làm ăn cũng chẳng ra sao.
Làm ăn nó thất bát, còn tôi thì đau ốm, không có tiền.
Nọ tôi có mượn được bên kia người ta hối dữ quá.
Người ta nói thì bây giờ phải đem tiền xuống đền bù cho người ta để người ta lo.
Trả tiền nợ ma chay cho con người ta đấy.
Người phụ nữ bật khóc khi nói về hoàn cảnh gia đình mình.
Cậu con trai hiền lành chăm chỉ, làm ăn là trụ cột trong gia đình của chị.
Đã vướng vào vòng lao lý vì một phút nông nổi của tuổi trẻ.
Con trai ở tù, con dâu phải đi làm xa để kiếm kế sinh nhai.
Gia đình chị đã trở nên tan tác.
Tôi cũng đau lòng, nhưng mà kể đau lòng thì đối với tôi, ví dụ như 15 20 năm tôi còn được gặp mặt con.
Nhưng mà thôi bên gia đình nhà chị bây giờ cháu nó mất là cái thiệt hại của gia đình.
Rồi bây giờ nó vĩnh viễn chị không còn nhìn thấy mặt cháu nữa là cái thiệt hại tổn thất của gia đình nhiều lắm.
Em cũng biết như vậy nhưng mà thôi, cũng vì cảnh chị em phụ nữ với nhau thì thôi chị thông cảm rồi chị em mình cứ khắc phục dần dần chị ạ.
Vụ án Giang Văn Tuấn và đồng bọn giết người xảy ra tại tiệm Internet 151 đường Trường Trinh, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai là một trong 30 vụ án nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh năm 2000.
Vụ án mang đặc trưng khá điển hình của trọng án tại đây, giết người vì những mâu thuẫn cá nhân bộc phát.
Thực ra mà nói thì bốn cái đối tượng mà chúng tôi đã khởi tố bắt giữ đây thì có một đối tượng là có tiền án thôi, tiền tiền án tiền sự thôi, về cái tù tha về thôi, về cái hành vi phạm tội trước đây thôi.
Còn ba đối tượng thì cũng là phạm tội lần đầu. Và hầu hết cái này là đều do mâu thuẫn bức xúc trong nội bộ nhân dân, mà những cái mâu thuẫn này là.
Nhìn như trong vụ án này thì mâu thuẫn này đã xảy ra từ lâu, đấy, từ tháng 5 năm 2012. Đấy, mà nếu ta.
nhìn như trong vụ án này thì mâu thuẫn này là
Đại tá Vũ Văn Lâu, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai cho biết, trong số 30 vụ trọng án diễn ra tại tỉnh Gia Lai năm 2013, chỉ có duy nhất một vụ giết người cướp tài sản. Còn lại 1/3 số vụ trọng án kể trên là giết người thân quen của mình.
Các vụ án này đều bắt nguồn từ những vướng mắc trong cộng đồng.

đại tá vũ văn lâu phó giám đốc công an tỉnh gia lai sao một digne tuyển ra một lý doals

Là tình hình nó sẽ tốt hơn, nó sẽ không xảy ra các vụ trọng án đau lòng như thời gian vừa rồi.
Thứ hai là đối với lực lượng công an thì cái quan trọng nhất là đối với công an cơ sở.
Phát hiện được những mâu thuẫn này để tham mưu cho cấp ủy và chính quyền.
Cho mặt trận và các ngành để chúng ta làm được cái việc giải quyết mâu thuẫn.
Đối với các loại tội phạm có tính chất chuyên nghiệp, lực lượng cảnh sát điều tra.
Mà trực tiếp là lực lượng cảnh sát hình sự đã được huy động với sự tập trung lớn.
Cả về lực lượng và phương tiện nhằm thực hiện những đợt truy quét quyết liệt.
Trong 3 năm trở lại đây, số lượng án xảy ra trên địa bàn Gia Lai tăng nhẹ, chỉ khoảng 2%.
Tỷ lệ giải quyết các loại án nói chung là 80%, riêng trọng án chiếm tới 90%.
Đó là nỗ lực rất lớn của lực lượng công an Gia Lai trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đó cũng là chiến công của cảnh sát điều tra nói chung.
Và cảnh sát hình sự nói riêng, những người có bản lĩnh, trí tuệ và hết sức chuyên nghiệp. Việc huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị, trong đó là đặc biệt là.
Cái sự giúp đỡ của nhân dân các dân tộc Gia Lai đối với công tác của lực lượng công an, trong đó có công tác của lực lượng cảnh sát điều tra là rất lớn. Và cái thành tích của cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra nói chung, cảnh sát hình sự nói riêng cũng chính là phải dựa vào nhân dân.
Và chúng tôi cho rằng.
Chính vì chúng tôi biết dựa vào nhân dân.
Biết phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị cho nên cảnh sát hình sự mới có được những thành tích như bây giờ.
Hy vọng với những sự cố gắng của lực lượng công an Gia Lai.
Sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Tinh thần đấu tranh phòng chống tội phạm của người dân địa phương.
Sẽ không còn những vụ án đáng tiếc như vụ án giết người tại tiệm.

xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại